Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy, trước giờ diễn ra khai mạc.
Đồng chí Thượng tướng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam Tô Lâm đã có cuộc tiếp.
Xã giao đại diện các đoàn cấp bộ trưởng các nước ASEAN sang tham dự hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự hợp tác của các nước trong khu vực ASEAN trong kiềm chế và đối phó.
Với tội phạm ma túy trong giai đoạn hiện nay, nhấn mạnh cần phải có sự đoàn kết, thống nhất cao.
Trong quá trình đấu tranh với tội phạm ma túy, nhất là trong bối cảnh loại tội phạm này.
Ngày càng có xu hướng manh động và liều lĩnh hơn. Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm mong muốn.
Với sự quyết tâm của khu vực ASEAN, trong thời gian tới sẽ kiềm chế được hoạt động buôn bán.
Vận chuyển trái phép ma túy trong khu vực.